Tại tỉnh Yên Bái, vụ ngộ độc thực phẩm xảy ra ở công ty May Unico Hàn Quốc đóng trên địa bàn tỉnh trong ngày hôm qua khiến 152 công nhân phải vào viện cấp cứu.
Đến chiều nay, sức khỏe của số công nhân trên cơ bản đã ổn định, trong đó có 95 người đã được ra viện.
Theo Chi cục Vệ sinh An toàn thực phẩm tỉnh Yên Bái, đến 17 giờ chiều nay, sức khỏe của 152 người bị ngộ độc thực phẩm của công ty May Unico Hàn Quốc.
Đóng trên địa bàn tỉnh cơ bản đã ổn định.
Ngoài 95 người đã ra viện, 57 người còn các dấu hiệu mệt mỏi, đau đầu nhẹ nên tiếp tục được theo dõi điều trị tại các bệnh viện.
Như tin đã đưa vào khoảng sau hơn 1 giờ sau ca ăn trưa ngày 30 tháng 7 của gần 600 cán bộ công nhân.
Tại căng tin nhà máy may của công ty May Unico Hàn Quốc tại khu công nghiệp Âu Lâu, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Nhiều công nhân có biểu hiện đau bụng, nôn, khó chịu trong người.
Đội ngũ y tế của công ty đã tiến hành sơ cứu.
Các cơ quan chức năng của tỉnh Yên Bái đã kịp thời có mặt để phối hợp đưa các bệnh nhân có biểu hiện ngộ độc đến bệnh viện.
Cùng với đó, các lực lượng chức năng tỉnh Yên Bái và thành phố Yên Bái đã tiến hành thu thập tài liệu chứng cứ.
Lấy các mẫu thức ăn, thực phẩm tại nhà bếp và kho chứa thức ăn để phục vụ công tác điều tra làm rõ vụ việc.